Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhiều hoạt động vui chơi.
Và tặng quà cho các bệnh nhi tại Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2.
Và bệnh viện ở các tuyến quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn xoa dịu nỗi đau bệnh tật và động viên tinh thần các bệnh nhi đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Chiều 30 tháng 5 tại Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Báo Tuổi Trẻ phối hợp đoàn cơ sở Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng 170 phần quà trị giá 1 triệu đồng mỗi suất.
Dành cho các em thiếu nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Ngoài ra, nhiều hoạt động vui chơi tại khoa nội 3 Bệnh viện Ung Bướu như phiên chợ không đồng.
Giao lưu với chú hề, biểu diễn múa rối và phát các suất ăn, sữa miễn phí tại mỗi phòng bệnh.
Cũng trong đợt này, ban tổ chức đã trao 8 suất hỗ trợ cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn điều trị bệnh.
Mỗi suất trị giá 10 triệu đồng. Gia đình có con đau bệnh thì lên đây lúc đầu thì buồn lắm, nhưng mà lên đây thấy các nhà hảo tâm và các cô các chú đồ giúp đỡ cho những bé thì thấy rất vui, dòm như bệnh viện giờ giống như một gia đình lớn của mấy đứa bé vậy đó. Thấy ba mẹ cũng vui nhưng mà các em cũng vui, cũng an ủi được phần nào. Nhân cái dịp 1 tháng 6 này thì đó là một cái hoạt động trọng điểm của bệnh viện, chăm lo cái vật chất và nhất là động viên cái tinh thần.
Cũng nhân dịp này, lớp học nét chữ xanh tại khoa ung bướu huyết học Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tặng quà và nhiều hoạt động vui chơi cho các bệnh nhi đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Đó là nguồn động viên rất lớn cho các em, nhằm giúp các em vượt qua những khó khăn và có nhiều nghị lực để vượt qua được bệnh tật. Tuổi thơ của các bé thì nó có cái nhu cầu về vui chơi, về học tập giống như nhau. Nỗi đau thì có thể là đau ít, đau nhiều, nhưng mà cái đó thì đều như nhau hết. Thật ra trong tâm lý nó cũng dịu bớt đi cái phần nào, mấy bé nó sẽ ngoan ngoãn điều trị hơn. Và nhiều khi nó cái hướng điều trị, cái suy nghĩ nó không còn áp lực, nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn, tích cực hơn.
Các chương trình hoạt động dành cho thiếu nhi là món quà thiết thực, thể hiện sự quan tâm chăm sóc và trách nhiệm của toàn xã hội.
Đồng thời là động lực để các em phát huy tinh thần hăng say học hỏi, năng động, tự tin hơn trong cuộc sống.
Góp phần động viên tinh thần giúp các em quên đi những đau đớn, chiến thắng bệnh tật, ổn định sức khỏe.
Và để các em tiếp tục hành trang cắp sách đến trường.